Chiều ngày 16 tháng 9 cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Ủy ban Thường vụ cho rằng đây là dự án luật quy mô lớn, bao gồm nhiều nội dung quan trọng.
Rất dễ mâu thuẫn với các luật khác liên quan.
Việc xây dựng dự án luật cần được xem xét và tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi của các bộ ngành trung ương.
Các đại biểu Quốc hội, tránh trường hợp luật chỉ là hình thức.
Đã có rất nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu chung quanh dự án luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy dự án luật có nhiều nội dung chưa cụ thể.
Rõ ràng, thậm chí rất mới mà những luật trước đó chưa có nội dung tương tự. Chúng ta cần phải làm rõ thêm căn cứ nào mà chúng ta nói là tổng mức tối thiểu của dự án PPP là 200 tỷ đồng. Việc thành lập hội đồng thẩm định dự án PPP thì có cái hội đồng này đúng là cần thiết để nó bảo đảm cái tính khả thi và hiệu quả của dự án. Tuy nhiên, nếu mà
Chúng ta cũng không quy định rõ cái hội đồng này thủ tục rồi thời gian thẩm định nó như thế nào.
Thì nó sẽ phát sinh thêm cái phức tạp về thủ tục hành chính.
Và nó tăng thêm cái thời gian và công sức, có khi làm chậm cái dự án PPP.
Đây là dự án luật liên quan đến nhiều lĩnh vực như giao thông vận tải, điện, năng lượng.
Và cũng sẽ mâu thuẫn với một số luật đầu tư công, luật đấu thầu, luật xây dựng, luật đất đai.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng dự án luật phải đảm bảo.
Sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Chúng ta đưa ra cái dự thảo luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Là chúng ta muốn lập ra một cái cơ chế pháp lý đặc thù cho cái hình thức hợp tác công tư này.
Nhưng mà nhiều nội dung tại dự thảo luật này thì nó sẽ đụng chạm tới rất nhiều luật.
Mà chúng ta đã có bài học rồi khi chúng ta làm cái luật quy hoạch.
Chúng ta phải sửa gần 40 cái luật.
Mà vừa rồi rồi phải ra thêm một cái nghị quyết.
Giải thích pháp luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nếu mà nó đụng chạm quá nhiều mà nó gây xáo trộn hoặc là nó gây ách tắc trong thực thi pháp luật thì cân nhắc.
Dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư sẽ được tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi của các bộ ngành trung ương.
Cũng như đại biểu Quốc hội.
Trong các kỳ họp tới đây, Quốc hội cũng sẽ xem xét cho ý kiến.
Để hoàn thiện dự án luật một cách đầy đủ nhất, đáp ứng yêu cầu thực tiễn khi luật có hiệu lực.